Kính chào quý vị và các bạn.
Trong ngày mai, các tỉnh phía Đông Bắc Bộ tiếp tục chịu ảnh hưởng của không khí lạnh suy yếu.
Nên về đêm và sáng trời nhiều mây, có sương mù.
Mưa nhỏ có thể xuất hiện cục bộ tại một số nơi thuộc vùng núi và khu vực ven biển.
Sau đó vào trưa chiều trời có nắng với mức nhiệt ban trưa giao động ở mức 28 ba mươi một.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây nên nền nhiệt độ tiếp tục có xu hướng.
Tăng thêm từ 3 đến 4 độ trong 2 ngày tiếp theo và sẽ xuất hiện nắng nóng cục bộ.
Phía Tây Bắc Bộ cả 3 ngày tới sẽ có nắng nhiều, trời phổ biến không mưa.
Với nhiệt độ cao nhất ngày mai là 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Sang 2 ngày sau đó, nắng nóng diện rộng xuất hiện trên khu vực.
Với nhiệt độ cao nhất là 33 ba mươi sáu độ, có nơi trên 36 độ.
Sự mở rộng dần về phía đông nam của vùng áp thấp nóng phía Tây.
Cũng sẽ khiến cho nền nhiệt độ tăng lên tại khu vực Trung Bộ.
Trong ngày mai có nắng nhiều với mức nhiệt cao nhất từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Là 31 ba mươi bốn độ.
Nắng nóng bắt đầu xuất hiện cục bộ tại vùng núi phía Tây Nghệ An và Thừa Thiên Huế.
Sau đó nền nhiệt tiếp tục tăng thêm từ ngày 18, nắng nóng xuất hiện diện rộng.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận trong 3 ngày tới trời không mưa.
Riêng ngày mai sẽ có nhiệt độ khá cao, phổ biến từ 31 đến 34 độ.
Sang 2 ngày tiếp theo, nhiệt độ sẽ tăng khoảng 1 độ, có nơi xuất hiện nắng nóng nhẹ.
Với các tỉnh thuộc Tây Nguyên, từ ngày mai mưa sẽ có xu hướng giảm hơn về diện và lượng.
Chỉ còn xuất hiện rải rác phía nam khu vực như là Đắk Nông, Lâm Đồng vào chiều tối.
Ban ngày trời tiếp tục có nắng với nhiệt độ ban trưa phổ biến ở mức 30 ba mươi ba độ, có nơi cao hơn.
Mưa cũng giảm về cường độ và diện tại Nam Bộ trong 3 ngày tới.
Chỉ còn xảy ra rải rác ở ven biển miền Tây Nam Bộ.
Nhiệt độ cao nhất trên toàn khu vực ổn định ở mức 31 ba mươi bốn độ, có nơi cao hơn.